Tại Hà Nội, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, là một trong những ngân hàng trụ cột của nền kinh tế.
Nhiệm vụ đặt ra đối với Agribank là phải được cơ cấu lại toàn diện, tiếp tục giữ vững, củng cố và phát huy vai trò chủ đạo trong lĩnh vực tín dụng nông nghiệp, nông thôn.
Phải nâng tầm trở thành một trong những ngân hàng thương mại có uy tín, quy mô hàng đầu khu vực.
Về nâng cao năng lực tài chính, hiện tại vốn điều lệ của Thủ tướng yêu cầu trong những năm tiếp theo, Agribank thực hiện chuyển đổi mô hình hoạt động thành ngân hàng thương mại cổ phần.
Về nâng cao năng lực tài chính, hiện tại vốn điều lệ của Agribank 30.000 tỷ đồng, tương đương với khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn nhiều với yêu cầu và mức vốn bình quân của các ngân hàng trong khu vực.
Đây là một hạn chế đối với yêu cầu.
Mở rộng phát triển hoạt động kinh doanh, bảo đảm an toàn theo chuẩn mực của trường quốc tế và nâng cao năng lực cạnh tranh trong khu vực.
Vì vậy, Agribank cần thực hiện đồng bộ các giải pháp tăng vốn điều lệ, nâng cao năng lực tài chính, bảo đảm các tỷ lệ an toàn hoạt động theo chuẩn mực quốc tế.
Thủ tướng đề nghị các đồng chí lãnh đạo Agribank phải đặc biệt coi trọng công tác cán bộ và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, tăng cường đào tạo kỹ năng, bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên môn.
Xây dựng đội ngũ cán bộ có phẩm chất chính trị, đạo đức nghề nghiệp, ý thức tổ chức kỷ luật, kỷ cương và tinh thần trách nhiệm cao.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Agribank cùng nhiều phần thưởng cao quý khác cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.